Chiều ngày 24 tháng 9, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức họp bàn thông qua đề án bảo tồn loài trà vá chân sám tại xã Tam Mỹ Tây, huyện Núi Thành.
Đây là lần thứ ba tỉnh Quảng Nam đã tổ chức hội bàn để tiếp tục hoàn thiện đề án tổng thể bảo tồn loài trà vá chân xám giai đoạn
Tại cuộc họp, vấn đề được các đại biểu quan tâm thảo luận là mở rộng sinh cảnh cho khoảng 50 cá thể chà vá chân xám với 4 đàn đang bị chia cắt bởi các dải rừng hẹp trên đỉnh núi đá, nhưng vẫn phải bảo đảm được đời sống của hàng chục hộ dân nơi đây.
Theo đề án, nếu mở rộng sinh cảnh cho đàn chà vá chân xám lên khoảng 150 hectare thì sẽ có 40 hộ dân bị ảnh hưởng. Hiện cuộc sống của các hộ dân này chủ yếu là nông nghiệp, do đó khi triển khai đề án bảo tồn loài chà vá chân xám cần phải có giải pháp.
Hỗ trợ sinh kế cho người dân giao trả nương rẫy bằng các hoạt động dịch vụ như làm hướng dẫn viên du lịch, cung cấp dịch vụ homestay với sự chung tay của các doanh nghiệp và các cơ quan liên quan.